Với nhiệt huyết sáng tạo trong cách nghĩ cách làm, hiện nay nhiều đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã và đang thành công với các mô hình kinh tế nông nghiệp hoặc các công ty doanh nghiệp do chính mình làm chủ.
Tuy nhiên, để khởi nghiệp đối với đa số đoàn viên thanh niên vẫn còn gặp không ít khó khăn vướng mắc, cần được sự quan tâm hỗ trợ của xã hội. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Anh Ngô Viết Diện, một thanh niên trẻ hiện đang sở hữu mô hình trang trại tổng hợp quy mô lớn tại xã Cam An, huyện Cam Lộ.
Tốt nghiệp đại học xây dựng, được vào làm ở một doanh nghiệp với mức lương ổn định, nhưng anh đã quyết định từ bỏ để khởi nghiệp bằng mô hình kinh tế trang trại tại chính quê hương của mình.
Được chính quyền địa phương hỗ trợ quỹ đất, các ban ngành đoàn thể địa phương hỗ trợ vay vốn, sau hơn 2 năm xây dựng, anh Diện đã sở hữu một trang trại đa cây đa con với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng.
anh diện đã sở hữu một trang trại đa con với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng
Anh Nguyễn Hữu Thắng ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị lại khởi nghiệp thành công với công ty quảng cáo và tổ chức sự kiện của mình.
Sáu năm trước, nắm bắt nhu cầu thị trường.
Anh đã mạnh dạn học hỏi kinh nghiệm từ nước ngoài và mạnh dạn vay vốn đầu tư trang thiết bị, máy móc.
Hiện nay, công ty của anh Thắng đang tạo công ăn việc làm cho 12 lao động trẻ với mức lương từ 3 đến 5 triệu đồng.
Chúng ta nên mạnh dạn làm một cái gì đó.
Có thể nhờ gia đình hỗ trợ, nhờ bạn bè hỗ trợ.
Và hơn nữa là phải mày mò học tập.
Đặc biệt là những cái bạn mà càng trẻ về sau thì cái.
Về mà cái trên mạng.
Hoặc là ở một số nước ngoài chúng ta nên khai thác.
Và những cái dịch vụ mới, những cái ngành nghề mới nó nằm trong đó.
Nếu như các bạn biết tận dụng được thì sẽ tạo cho mình một cái khởi nghiệp rất là mới ở.
Với vai trò đồng hành cùng đoàn viên thanh niên.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Trị đã có nhiều hoạt động nhằm định hướng.
Hỗ trợ để đổi mới sáng tạo, cổ vũ khuyến khích và xây dựng tinh thần khởi nghiệp cho đoàn viên thanh niên.
Để hình thành nên các dự án khởi nghiệp thì đoàn thanh niên.
Phải làm sao.
Để thẩm định các ý tưởng đấy, mời các chuyên gia kinh tế hay là các doanh nhân thành đạt trên các lĩnh vực.
Hay là các thanh niên có các mô hình kinh tế giỏi để tư vấn, hỗ trợ giúp đỡ cho thanh niên.
Và các cấp bộ đoàn cũng phải làm sao để xây dựng được các cái dự án khởi nghiệp nó mang tính khả thi.
Và tạo điều kiện cho thanh niên tiếp cận nguồn vốn để giúp cho thanh niên thực hiện các ý tưởng đó.
Nhiều đoàn viên thanh niên hiện nay đang có nhu cầu khởi nghiệp.
Chứng tỏ năng lực bản thân. Tuy nhiên, họ cũng đang gặp phải rất nhiều rào cản và khó khăn.
Chính vì vậy, ngoài nỗ lực của bản thân, họ rất cần sự đồng hành và hỗ trợ từ chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể.
Đó sẽ là động lực để những người trẻ mạnh dạn, kiên trì với quá trình khởi nghiệp của mình.
Góp phần ổn định kinh tế gia đình, đóng góp vào sự phát triển chung của xã hội.